Trong khi biến thể Delta vẫn còn khiến nhiều quốc gia chật vật để đối phó, thì ngay lập tức Omicron đang làm dấy lên sự e ngại trên toàn thế giới.
Vậy biến thể này mất bao lâu để khiến một người đổ bệnh? Đây là một câu hỏi lớn được nhiều người quan tâm ngay lúc này.
Trong khi thời gian ủ bệnh của biến thể Alpha là 5 ngày và biến thể Delta là 4 ngày, thì theo các báo cáo, biến thể Omicron chỉ ủ bệnh trong 3 ngày.
Đây là một tin vô cùng xấu vì thời gian ủ bệnh đóng một vai trò quan trọng trong việc giúp các biến thể SARS-CoV-2 truyền nhiễm.
Trong tất cả các khả năng, thời gian ủ bệnh càng ngắn thì khả năng lây nhiễm của bệnh càng nhanh, bùng phát càng nhanh.
Theo nhà dịch tễ học Jennifer Nuzzo từ Trung tâm An ninh Y tế John Hopkins, thời gian ủ bệnh ngắn khiến virus khó kiểm soát hơn rất nhiều.
Nhà vi sinh lâm sàng Omar Garner từ hệ thống y tế UCLA cho hay, nếu Omicron có thời gian ủ bệnh ngắn.
Điều đó sẽ ảnh hưởng đến cách nó được kiểm tra và xử lý.
Kể từ khi Tổ chức Y tế Thế giới chỉ định là biến thể đáng lo ngại vào cuối tháng trước, Omicron dường như đã xuất hiện ở khắp mọi nơi.
Hơn nữa, như các nhà khoa học nghi ngờ, biến thể này có xu hướng tự nhân đôi nhanh hơn bên trong cơ thể.
Vì nó xuất hiện ở những người có khả năng miễn dịch khá tốt.
Bên cạnh đó, WHO khu vực châu Âu cảnh báo các quốc gia phải chuẩn bị cho tình trạng biến thể Omicron gia tăng đáng kể.
Khuyến nghị bảo vệ bằng cách triển khai rộng rãi liều.
Tăng cường vaccine. Trong cuộc họp báo ở Viên, Áo, Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại châu Âu Hans Kluge cho biết.
Biến thể Omicron kể từ khi xuất hiện vào cuối tháng 11 cho tới nay đã được phát hiện ở ít nhất 38 trong số 53 quốc gia trong khu vực châu Âu của WHO.
Biến thể mới đang chiếm ưu thế ở một số quốc gia như Đan Mạch, Bồ Đào Nha và Vương quốc Anh.
Ông Kluge nói, chúng ta có thể thấy một cơn bão khác sắp đến.
Trong vòng vài tuần, Omicron sẽ thống trị ở nhiều quốc gia hơn trong khu vực.
Đẩy các hệ thống y tế vốn đã căng thẳng đến bờ vực thẳm.
Khu vực châu Âu của WHO cũng bao gồm Nga và các nước Cộng hòa thuộc Liên Xô cũ khác cũng như Thổ Nhĩ Kỳ.
Dữ liệu của WHO cho thấy khu vực này trong những tuần gần đây đã báo cáo số ca COVID-19 cao nhất so với quy mô dân số ở bất kỳ đâu.
Ngay cả trước khi có biến thể Omicron, các quan chức đã cảnh báo sẽ có thêm 700.000 ca tử vong liên quan đến COVID-19 vào tháng 3 năm 2021.
Giám đốc Kluge kêu gọi mọi người tiêm chủng.
Liều tăng cường vaccine vì đây là biện pháp bảo vệ quan trọng nhất chống lại biến thể mới.
Theo báo cáo, cho đến nay, khoảng 89% các ca nhiễm Omicron ban đầu ở châu Âu có liên quan đến các triệu chứng COVID-19 phổ biến như ho, đau họng và sốt.
Hầu hết các ca được báo cáo ở những người trưởng thành trong độ tuổi 20 và 30, lây lan chủ yếu tại các cuộc tụ tập xã hội và nơi làm việc ở thành thị.
Ông Kluge nói, số lượng lớn các ca nhiễm mới có thể dẫn đến nhiều ca nhập viện hơn và gián đoạn trên diện rộng.
Đối với hệ thống y tế và các dịch vụ quan trọng khác.
Các chính phủ và cơ quan chức năng cần chuẩn bị hệ thống ứng phó cho tình trạng gia tăng đáng kể ca nhiễm biến thể Omicron.
Giám đốc WHO tại châu Âu lưu ý.
Ngày 20 tháng 12, WHO đưa ra cảnh báo biến thể Omicron đang lây lan nhanh hơn so với biến thể Delta.
Lây nhiễm cho cả những người đã được tiêm phòng hoặc khỏi bệnh.
Nhà khoa học trưởng của WHO cho rằng không nên dựa trên bằng chứng ban đầu vội vàng kết luận rằng Omicron là một biến thể nhẹ hơn những biến thể trước đó.